Trước tình hình hạn hán diễn ra nghiêm trọng tại các tỉnh Tây Nguyên, và sáng ngày hôm nay.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã thị sát.
Và chỉ đạo công tác phòng chống hạn hán ở tỉnh Gia Lai cũng như toàn vùng Tây Nguyên.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Tình trạng khô hạn diễn ra tại Tây Nguyên khiến cho việc sinh hoạt và sản xuất của người dân gặp nhiều khó khăn.
Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Cao Đức Phát.
Cùng các thành viên trong đoàn đã đến thăm hỏi, hỗ trợ và động viên bà con tại huyện Chư Pứ và Chư Sê.
Hai huyện nằm trong vùng bị hạn hán khốc liệt của tỉnh Gia Lai.
Phó Thủ tướng chỉ đạo Đảng bộ, chính quyền các cấp tỉnh Gia Lai triển khai ngay những giải pháp.
Giúp đỡ bà con vùng bị hạn, trước hết là không để nhân dân đói.
Thứ hai là bảo đảm nước uống sạch, không để dịch bệnh ở vùng hạn hán.
phó thủ tướng nguyễn xuân phúc bộ trưởng bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn cao đức phát triển
Cho sinh hoạt, cho gia súc, cho trường học, bệnh viện, các nhà máy.
Rồi ở trên cơ sở đó thì cũng phải tính toán lại về cái việc sử dụng nước cho ngành nông nghiệp.
Trong đó phải ưu tiên nước cho cây công nghiệp lâu năm có giá trị cao như là hồ tiêu, cà phê.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Gia Lai.
Tính đến thời điểm này, hạn hán đã khiến cho hơn 11.
Hectare cây trồng ở tỉnh bị khô hạn và mất trắng.
Trong đó có khoảng 2.500 ha lúa nước, 6.000 ha hồ tiêu và cà phê cùng một số cây công nghiệp.
Ước tính hạn hán đã gây thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Bên cạnh thiệt hại về kinh tế, hạn hán cũng đang làm khoảng 5.000 hộ dân trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng, tập trung ở các huyện Chư Sê, Krongpa, Chư Pứ.
Chúng tôi không có thấy gì để trông đợi nữa. Nói chung là còn sống được cái nào hay cái đó.
Vì đang lo nước.
Sinh hoạt uống thôi, uống còn đôi lúc nói thật cũng phải giành nhau đêm.
Người đi thức lấy nước đêm, người thì sáng, người thì trưa, phải đi lấy nước từng sinh hoạt.
Chứ còn nói về cái trồng này đã vứt rồi, bỏ qua bên rồi, bỏ từ cách đây một tháng rồi.
Cũng theo người dân tại xã Hờ Mông, huyện Chư Sê cho biết, tình trạng thiếu nước diễn ra từ tháng 10 năm 2015.
Năm ngoái, vườn tiêu sau hạn hán còn 80% nhưng năm nay hiện chỉ còn 40.
Và tình trạng thiếu nước đã bắt đầu diễn ra từ tháng 1.
Thưa quý vị và các bạn, nơi tôi đang đứng đây là thôn Rinh 1, xã Hơ Bông, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Và như các bạn đang thấy đây là giếng nước mà đồng bào đang sử dụng.
Và từ 2 tuần trước thì giếng nước này vẫn còn có nước và đồng bào có thể sử dụng.
Thế nhưng mà từ 2 ngày nay thì theo như đồng bào cho biết là giếng nước này đã không thể sử dụng nữa rồi.
Và trong cái thời gian sắp tới đây thì hạn hán vẫn còn đang rất là nghiêm trọng.
Và cái điều này sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến đời sống của đồng bào ở đây.
Tỉnh Gia Lai đang huy động tổng lực triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống hạn.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đã huy động nhiều cán bộ chiến sĩ và phương tiện của các đơn vị trên địa bàn tham gia giúp dân chống hạn.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh phối hợp cùng với các ngành tiến hành khảo sát và tham gia cùng với nhân dân địa phương, đặc biệt là cái vùng trọng điểm về hạn hán, tiến hành tổ chức giúp dân chống hạn. Trên cơ sở đó chúng tôi xây dựng kế hoạch tổ chức thực hiện, phối hợp với các ngành huy động lực lượng, phương tiện xuống tại địa bàn xã Hờ Bông để tham gia giúp dân chống hạn.
Theo đài khí tượng thủy văn khu vực Tây Nguyên, phải đến trung tuần tháng 6, ở khu vực Tây Nguyên mới có mưa trở lại.
Mùa khô năm nay sẽ kéo dài và khốc liệt nhất trong vòng 60.
Năm qua, do vậy chính quyền và ngành chức năng các địa phương cùng người dân cần nỗ lực triển khai các biện pháp chống hạn như nạo vét kênh mương, điều tiết nước hợp lý, đặc biệt là đối với các vùng trồng cây công nghiệp như cà phê, hồ tiêu càng cần phải tiết kiệm nước vì mùa khô sẽ kéo dài.